Với mục đích hỗ trợ các giáo viên mầm non trong việc phát triển kỹ năng tiền đọc viết cho trẻ.
Trong độ tuổi mẫu giáo, tập trung vào trẻ vùng dân tộc thiểu số và trẻ khuyết tật.
Sáng ngày 26 tháng 6, Cục Nhà giáo và Cán bộ Quản lý Giáo dục, Bộ Giáo dục đã phối hợp.
Với tổ chức cứu trợ trẻ em, tổ chức hội thảo quốc gia, công bố hai chuyên đề bồi dưỡng thường xuyên.
Dành cho giáo viên mầm non trong khuôn khổ dự án các phương pháp tiếp cận dành cho giáo dục mầm non.
Và tiểu học của Việt Nam.
Hai chuyên đề được công bố là tài liệu chính thức thuộc chương trình bồi dưỡng thường xuyên.
Giáo viên mầm non, trong đó tổ chức các hoạt động phát triển ngôn ngữ, tăng cường tiếng Việt.
Cho trẻ em theo quan điểm giáo dục lấy trẻ em làm trung tâm, nhấn mạnh tới việc phát triển.
Một số kỹ năng ban đầu về đọc viết cho trẻ mẫu giáo theo chương trình giáo dục.
Với sự hỗ trợ của bộ công cụ hỗ trợ trẻ mầm non làm quen với đọc viết và toán ELM.
Do tổ chức cứu trợ trẻ em phát triển dành cho trẻ vùng dân tộc thiểu số và cho trẻ khuyết tật.
Qua hội thảo sẽ cung cấp cho giáo viên kiến thức nền tảng về phát triển ngôn ngữ cho trẻ vùng dân tộc thiểu số.
Đặc điểm của trẻ khuyết tật và các gợi ý điều chỉnh phương pháp giảng dạy phù hợp.
Để hỗ trợ đối tượng trẻ vùng dân tộc thiểu số và trẻ khuyết tật trong làm quen với đọc viết.